Qua làm việc, hai đối tượng Đỗ Ngọc Vinh và Huỳnh Ngọc Hiền khai nhận đã mua số thuốc lá trên.
Sau đó dùng ô tô tải trở về Cà Mau để bán lại.
Khám xét nơi ở của Vinh và Hiền thu giữ thêm 2.900 bao thuốc lá nhập lậu.
Tiếp tục khai thác mở rộng vụ việc, đội cảnh sát kinh tế đã tiến hành kiểm tra.
Và thu giữ tại một cơ sở bán hàng tạp hóa tại khu vực khóm 1, phường 1, thành phố Cà Mau.
Gần 1.900 bao thuốc lá với nhiều loại khác nhau.
Ngoài Vinh và Hiền còn có hai đối tượng khác cũng bị tạm giữ.
Để tiếp tục điều tra.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang tiến hành xác minh làm rõ lô hàng.
Gồm 100 thùng bánh ngọt và đồ ăn nhanh các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Được vận chuyển trên chiếc xe tải chạy lùng xanh từ Hà Nội vào Bình Phước.
Trước đó, tổ công tác của công an thành phố Đồng Xoài tổ chức tuần tra kiểm soát.
Trên tuyến đường Hồ Xuân Hương, phường Tân Phú đã phát hiện chiếc xe tải biển kiểm soát.
29H 70485 do lái xe Nguyễn Anh Dũng, chú tỉnh Phú Thọ điều khiển, có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra toàn bộ số hàng hóa trên xe gồm có hàng điện máy, thuốc tây.
Sữa, bánh ngọt và đồ ăn nhanh.
Riêng số bánh ngọt và đồ ăn nhanh, số lượng 100 thùng, bên ngoài in chữ Trung Quốc.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe Nguyễn Anh Dũng khai nhận toàn bộ số hàng trên xe được vận chuyển từ Hà Nội vào.
Cho ba chủ cửa hàng tại tỉnh Bình Phước và tỉnh Bình Dương.
Hiện công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ.
Chiều ngày 24 tháng 9, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa kiểm tra.
Phát hiện số lượng lớn hàng hóa là phân bón và thuốc trừ sâu không hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ tại một cơ sở kinh doanh phân bón, thuốc trừ sâu ở xã biên giới huyện Tịnh Biên.
Trước đó khoảng 9 giờ ngày 23 tháng 9 năm hai nghìn.
Hai mươi một, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh phân bón thuốc trừ sâu Phương Thúy.
Tại địa chỉ tổ 8, ấp Trung Bắc Hưng, xã Nhân Hưng, huyện Tịnh Biên, An Giang, do bà Nguyễn Phương Thúy làm chủ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại cơ sở có trên 3.200 chai, gói thuốc trừ sâu và phân bón nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên tiếp tục điều tra, xác minh, xử lý theo thẩm quyền.
Đội cảnh sát kinh tế phát hiện một số đối tượng thường xuyên giao dịch mua bán các loại mặt hàng thiết bị y tế và thuốc chữa bệnh.
Đặc biệt các loại thuốc liên quan đến phòng điều trị covid mười chín do nước ngoài sản xuất.
Bất ngờ kiểm tra một người giao hàng tại phường Phúc Diễn.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 1.000 viên thuốc phòng và điều trị COVID-19 không đủ điều kiện lưu thông ra thị trường.
Đây là hơn 1.000 viên thuốc phòng và điều trị COVID-19 của nước ngoài vừa bị đội cảnh sát kinh tế, công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội thu giữ.
Tất cả đều có một đặc điểm chung là không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Số hàng này được các đối tượng nhập lậu về Việt Nam tiêu thụ trong thời điểm dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp.
Để dễ qua mắt lực lượng chức năng, những hộp thuốc.
Được đóng gói dưới dạng hàng hóa thông thường và giao cho shipper vận chuyển.
Sau khi thu giữ toàn bộ hàng hóa và tiến hành đấu tranh khai thác bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan công an đã triệu tập chủ hàng lên làm việc.
Người này thừa nhận lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp.
Tâm lý người dân muốn mua các loại thuốc phòng điều trị bệnh covid mười chín.
Nên đã thu gom từ các nguồn trôi nổi trên mạng để bán kiếm lời. Như em thấy thì những cái thuốc mà nhập về mà không có rõ ràng nguồn gốc cái này thì uống nó rất là nguy hiểm ạ. Nghĩ có lợi nhuận và em cũng tin về cái lời nói của các bạn.
Theo cơ quan chức năng, nếu giao dịch thành công và chót lọt hơn 1.000 viên thuốc phòng và điều trị COVID-19 này.
Chủ hàng có thể hưởng lợi bất chính lên tới 100 triệu đồng.
Chỉ tính từ đầu tháng 9.
Tới nay, Công an thành phố Hà Nội và lực lượng quản lý thị trường liên tiếp phát hiện ra nhiều vụ nhập lậu thuốc phòng và điều trị covid mười chín.
Với tổng số hơn 30 viên, giá trị hàng hóa khoảng gần 3 tỷ đồng.
Đối tượng này thường xuyên đăng tải trên Facebook của mình các sản phẩm thuốc do nước ngoài sản xuất.
Về phòng chống và điều trị covid không có kiểm định của cơ quan chức năng.
Thứ hai là nguồn gốc xuất xứ không rõ ràng, gây nguy hại đến tính mạng và sức khỏe cho người dân.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp, mong muốn tìm được loại thuốc tốt nhất để chữa trị là nhu cầu chính đáng.
Tuy nhiên, người dân cũng cần tỉnh táo khi có ý định mua và sử dụng thuốc trôi nổi trên thị trường.
Tránh việc tiền mất tật mang.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân không mua và sử dụng các loại thuốc phòng và điều trị covid mười chín.
Không nằm trong hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tiếp tục là các tin tức kinh tế khác.
Nhằm lắng nghe ý kiến của doanh nghiệp để tìm giải pháp phục hồi kinh tế trước ảnh hưởng nặng nề do dịch bệnh covid mười chín.
Ngày hôm nay, UBND tp Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị đối thoại doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Với sự tham dự của gần 150 khách mời trực tiếp mỗi phiên và trực tuyến qua hệ thống hội nghị trực tuyến Zoom.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng cho biết, các biện pháp nhằm khống chế dịch bệnh thời gian qua đã tác động lớn đến tình hình phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Cụ thể, tổng thu ngân sách nhà nước 9 tháng đầu năm 2021 của thành phố Đà Nẵng ước đạt 15.050 tỷ đồng, bằng 69,1% dự toán Hội đồng Nhân dân thành phố giao.
Thành phố Đà Nẵng xác định sức khỏe của doanh nghiệp là yếu tố hàng đầu quyết định đến khả năng phục.
Hồi của nền kinh tế. Hội nghị đối thoại doanh nghiệp được thành phố tổ chức để lắng nghe các tâm tư, chia sẻ cũng như nguyện vọng, đề xuất kiến.
cụ thể tổng thù ngân sách nhà nước chiến thắng đầu năm hai nghìn hai mươi một của tp đà nẵng ước đạt mười năm năm mươi tỷ đồng bằng sáu mươi chín một dự toán hội đồng nhân dân tp giao